Trước hiện tượng một số trường kê khai không đúng danh sách giảng viên cơ hữu.
Công bố điều kiện nhận hồ sơ xét tuyển vào ngành sức khỏe không đúng với quy chế tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các cơ sở giáo dục đại học.
Các trường cao đẳng cũng như là trường trung cấp có ngành đào tạo giáo viên.
Về việc chấn chỉnh công tác tuyển sinh năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường đại học không được thông báo kết quả xét tuyển.
Kết quả trúng tuyển, điểm trúng tuyển khi người học chưa tốt nghiệp trung học phổ thông.
Kết quả tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2019 sẽ được công bố trước ngày 18 tháng 7.
Bộ cũng yêu cầu các trường khẩn trương thực hiện việc báo cáo danh sách giảng viên cơ hữu.
Với các thông tin chuẩn theo yêu cầu của Bộ, thực hiện tuyển sinh theo đúng các quy định hiện hành.
Về xác định chỉ tiêu và theo đúng đề án tuyển sinh đã công bố.
Với những trường đào tạo khối ngành sư phạm, sức khỏe có cấp chứng chỉ hành nghề.
Việc tuyển sinh phải tuân thủ quy định về ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào.
Đối với mọi phương thức xét tuyển theo đúng quy chế tuyển sinh.